Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Từ đêm nay đến hết ngày 17 tháng 10, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng phía Đông Bắc Bộ mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 100 mm, phía Đông có nơi trên 150.
Mm. Hồi 19 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 111,7 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 120 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Dần. Đến 19 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 140 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không khí lạnh tăng cường, từ đêm nay đến hết ngày 17 tháng 10.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, riêng phía Đông Bắc Bộ mưa to.
Có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 100 mm, phía đông có nơi mưa trên 150 mm.